Thưa quý vị, cơn lốc vào chiều ngày hôm qua đã làm đổ sập một nhà xưởng của công ty gỗ Kiều Thi.
Trên địa bàn xã Trung Mỹ, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc khiến nhiều người thương vong.
Cụ thể là vào khoảng 18 h 30 chiều ngày hôm qua, lốc xoáy đã khiến một nhà xưởng của công ty gỗ bị sập.
Theo thông tin sơ bộ, có 3 người tử vong và khoảng 20 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã vào cuộc cùng đội ngũ y bác sĩ có mặt ở hiện trường để ứng cứu.
Danh tính các nạn nhân được chính quyền xác minh làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về sự việc này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Thưa quý vị, những hình ảnh đuổi đánh nhau trên phố bằng hung khí trong thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng.
Đã khiến không ít người chứng kiến phải cảm thấy hoang mang và hoảng sợ.
Đáng nói hơn là những gương mặt xuất hiện trong clip lại rất trẻ, có người chỉ ở độ tuổi vị thành niên.
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tại Đà Nẵng.
Những con dao dài và sắc nhọn như thế này lại được sử dụng làm hung khí để đánh nhau.
Sự việc mới xảy ra ở quận Ngũ Hành Sơn đã được công an làm rõ ngay sau đó.
Toàn bộ nhóm thanh niên gây án đã bị bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu là Trần Phước Pháp, có mâu thuẫn trước đó với một thanh niên.
Quyết trả thù, Pháp đã gọi nhóm thanh thiếu niên này đến nhà lấy hung khí để gây ra một trận hỗn chiến khiến đối phương gục tại chỗ.
Ảnh xong vào ảnh dí người thanh niên đó, khi đó chúng tôi cũng chạy theo ảnh.
Người thanh niên nó bỏ chạy được một đoạn thì anh gấp tay.
Đó anh Phát xông vào và.
Chém vào người thanh niên.
Tôi cũng xông vào và chém vào chân người thanh niên.
Và đây không phải là vụ việc duy nhất từng được công an quận Ngũ Hành Sơn điều tra làm rõ chỉ trong một thời gian ngắn vừa qua.
Đa số những thanh thiếu niên gây án đều là những thành phần cộng cán, sẵn có hơi men nên không kiểm soát được hành vi.
Hầu hết các đối tượng, thường là các đối tượng này là những đối tượng không được sự chăm sóc giáo dục kỹ từ gia đình.
Ba mẹ thì thường hay đi chung với nhau và dẫn đến cái tình trạng là tụ tập.
Và từ đó thì có một số đối tượng xấu, ví dụ các đối tượng tù tha về địa phương thì lợi dụng những cái sự thiếu thốn đó thì lôi kéo các cái đối tượng này.
Thì tự nhiên nó sẽ tạo thành một cái băng ổ nhóm.
Chủ yếu là cái lớp trẻ là nhận thức nó chưa hoàn chỉnh về cái việc chấp hành pháp luật.
Ít ai nghĩ rằng.
Những bạn trẻ đầy sợ hãi khi đối diện với sự thật mình đã bị bắt, từng không hề biết nương tay khi cầm dao chém người.
Sự việc mới đây xảy ra ở dưới chân cầu Trần Thị Lý cũng là một ví dụ.
Tất cả sau đó đều đã bị bắt về các hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi có biện pháp xử lý hành chính.
Biện pháp xử lý hành chính và sau đó là sẽ áp dụng cái biện pháp giáo dục tại xã phường và giao cho gia đình quản lý giáo dục.
Và cộng thêm các lực lượng, các ban ngành.
Ví dụ như hội phụ nữ, đoàn thanh niên và công an địa phương để quản lý theo cái mô hình 2+1, 3+1.
Thì từ đó sẽ giúp cho các em hiểu biết hơn và nhận thức rõ ràng, đúng đắn hơn về những hành vi vi phạm pháp luật.
Đã đến lúc chính gia đình, cộng đồng xã hội cần phải vào cuộc kịp thời để điều chỉnh hành vi.
Cũng như có cách dạy dỗ các em trở thành những công dân tốt trước khi để pháp luật can thiệp.
Thực tế cho thấy sự an bình không chỉ có nỗ lực.
Của cơ quan chức năng, của chính quyền các cấp mà còn có cả sự góp sức xây dựng từ chính mỗi gia đình.